Những ngày gần đây, trên báo chí và mạng xã hội Nga đang chia sẻ rộng rãi câu chuyện về chàng trai người Nga 25 tuổi ngồi xe lăn đã xả thân che chắn cho bạn gái trước làn đạn của những kẻ khủng bố trong vụ tấn công phòng hòa nhạc Crocus City Hall hôm 22 tháng 3 vừa qua.
Câu chuyện được chia sẻ thật sự xúc động, khái quát về cuộc sống khó khăn của Maxim Verbenin từ nhỏ cho đến khi trưởng thành.
Chàng trai luôn nỗ lực phấn đấu dù số phận đặc biệt khó khăn, sẵn sàng xả thân để che chắn, cứu người mình yêu vào thời khắc kinh hoàng.
Maxim Verbanin là một trong những người không may mắn thiệt mạng trong vụ khủng bố nhằm vào khu phức hợp Crocus City vào hôm 22 tháng 3 vừa qua.
Dù vậy, trước khi qua đời, Maxim đã có một hành động anh hùng để cứu mạng bạn gái.
Maxim không may mắn mắc chứng teo cơ di truyền SMA.
Dẫn tới việc không thể đi lại ngay từ nhỏ.
Thế nhưng điều này không thể ngăn Maxim theo đuổi âm nhạc.
Được biết, anh đã tốt nghiệp khoa âm nhạc tại trường đại học sư phạm Moscow và được mô tả có giọng hát rất hay.
Hôm 22 tháng 3, buổi hòa nhạc được tổ chức ở Crosso và Maxim đã hạnh phúc cùng bạn gái Natalia tham dự.
Tuy nhiên, buổi diễn bị gián đoạn khi những kẻ trang bị vũ khí bất ngờ xuất hiện.
Vào thời điểm những kẻ này bắt đầu nổ súng.
Cả hai vội vàng cùng những người khác chạy trốn.
Tuy nhiên, Maxim không thể rời đi bởi lối xuống cầu thang không trang bị đường trượt dành cho xe lăn.
Trong lúc cả hai còn đang bối rối, một kẻ khủng bố bất ngờ xuất hiện, hướng súng về phía Maxim.
Theo tờ The Gen của Nga, Maxim lúc này đã lấy thân người đỡ đạn che cho bạn gái khỏi cuộc tấn công.
Hệ quả, Maxim dính nhiều phát đạn vào vùng ngực và tử vong tại chỗ.
Natalia.
May mắn sống sót thần kỳ, cô được đưa tới bệnh viện trong tình trạng bỏng 12%.
Hiện cô vẫn đang được các bác sĩ tích cực điều trị.
Truyền thông Nga mô tả cuộc sống của Maxim thời niên thiếu đã có quá nhiều nỗi đau.
Cậu bị mắc căn bệnh teo cơ cột sống không thể chữa khỏi.
Maxim phải ngồi trên xe lăn và nhiều lần chịu đau chiến đấu giành sự sống.
Việc phục hồi chức năng của con trai là cả một quá trình điều trị lâu dài và đắt đỏ.
Khiến người mẹ phải kêu gọi quyên góp để chi trả viện phí cho.
Năm 2020, khi đại dịch COVID-19 bùng phát, tình trạng bệnh tật của Maxim trở nên tồi tệ hơn.
Do gián đoạn việc tổ chức các khóa vật lý trị liệu cần chuyên gia hướng dẫn trực tiếp.
Khi đó chàng trai khuyết tật bắt đầu bị sút cân rõ rệt, tình trạng sức khỏe của Maxim trở nên xấu đi.
Khiến anh không thể di chuyển xe lăn, buộc phải nằm liệt giường.
Đúng vào thời điểm này, mẹ của Maxim bị mắc COVID-19, sau đó phải nhập viện hai lần vì biến chứng.
Tuy nhiên, dù khó khăn về kinh.
Tế và đại dịch, bà vẫn chắt chiu số tiền tiết kiệm ít ỏi và nhận được từ quyên góp.
Để đảm bảo cho con trai được hướng dẫn vật lý trị liệu tại nhà một tuần hai lần.
Trước sự yêu thương và quan tâm của người mẹ.
Maxim đã không bỏ cuộc và chiến đấu thành công để khôi phục lại những kỹ năng đã mất của mình.
Chia sẻ với báo giới về những khó khăn cuộc sống, Maxim từng nói.
Tôi rất cố gắng làm việc với người hướng dẫn.
Tôi hiểu rằng chỉ có cố gắng luyện tập mới mang lại cho tôi sự độc lập và niềm tin.
Bản thân tôi sẽ không phải là người bỏ đi.
Dù khuyết tật, nhưng Maxim lại có giọng hát rất tốt.
Trước khi thảm kịch xảy ra, anh là một ca sĩ tài năng.
Từng học tại khoa thanh nhạc Hàn Lâm, Đại học Tổng hợp Sư phạm Quốc gia Moscow.
Nơi hàng ngày anh đến trường đều có sự giúp đỡ của bố mẹ.
Bạn bè của chàng trai xấu số chia sẻ.
Maxim đã nỗ lực rất nhiều để trở thành một ca sĩ chuyên nghiệp.
Và bắt đầu tự mình chi trả cho việc phục hồi chức năng của bản thân.
Cậu không muốn mẹ phải tiếp tục vất vả.
Và trông chờ sự giúp đỡ của các nhà từ thiện.
2 năm trước, Maxim có bạn gái.
Cô tên là Natasha.
Mối quan hệ này đã mang đến cho chàng trai một động lực mới để sống.
Tấm vé xem chương trình biểu diễn của nhóm nhạc Picnic.
Tại phòng hòa nhạc Crosso City hôm 22 tháng 3 vừa qua.
Là điều bất ngờ anh dành cho Natasha.
Cô gái vốn là một fan hâm mộ cuồng nhiệt của ban nhạc rock nổi tiếng.
Vào ngày định mệnh đó, đôi bạn trẻ cùng nhau đến buổi hòa nhạc từ rất sớm.
Tại đây, họ còn kịp gửi cho mẹ những bức ảnh chụp chung từ hàng ghế khán giả.
Lúc đó Maxim còn gọi điện thoại có hình cho mẹ.
Cả ba người trò chuyện rất vui vẻ.
Khi tiếng súng vang lên, Maxim và người yêu không hiểu ngay chuyện gì đã xảy ra.
Họ đi theo dòng người về phía lối ra.
Nhưng lối này không có đường dành cho xe lăn nên rất khó di chuyển.
Lúc này những tên khủng bố đang chốt chặn tại đó.
Lăm lăm cây súng trên tay chĩa về phía mọi người đang xả đạn.
Trong thời khắc nguy hiểm đó.
Natasha đã không bỏ mặc Maxim mà vẫn dùng hết sức đẩy xe lăn trong tình cảnh hỗn loạn.
Khi phát hiện một tên khủng bố chĩa súng về phía người yêu.
Maxim dùng hết sức đẩy mạnh xe và người.
Đổ đè lên cô gái, dùng thân mình che chắn cho người yêu khỏi làn đạn.
Maxim tử vong tại chỗ do nhiều vết thương ở ngực.
Còn Natasha đã may mắn sống sót.
Cô đã được đưa đến bệnh viện để điều trị.
Còn Maxim mãi mãi ra đi ở độ tuổi 25.
Tại bệnh viện điều trị, Natasha kể rằng.
Cô sẽ không bao giờ quên ánh mắt của Maxim.
Khi hai người nhìn nhau lần cuối vào giây phút sinh tử đó.
Cô gái sống sót nhờ hành động anh hùng của người yêu.
Một người đàn ông có sức khỏe hạn chế.
Nhưng lòng dũng cảm và tình yêu thương vô bờ bến.
Chung quanh vụ tấn công khủng bố nhằm vào phòng hòa nhạc.
Crosso City Hall ở ngoại ô Moscow.
Còn có nhiều câu chuyện bi thảm đầy đau thương mà chúng ta chưa được biết đến.
Nhưng điều ai cũng cảm nhận được sau vụ thảm sát đẫm máu này.
Chính là tình người, sự đoàn kết sẻ chia, tương trợ.
Của những người dân tại xứ Bạch Dương.
Khalilov, 15 tuổi, chỉ đường sơ tán cho hơn 100 người.
Khi nhà hát Croesus bị tấn công.
Và còn đi sau cùng để đảm bảo không ai bị bỏ lại.
Islam Khalilov, 15 tuổi, hôm 24 tháng 3.
Đã kể lại thời điểm mà nhà hát Crosso ở ngoại ô Moscow.
Bị tấn công khủng bố.
Khi thấy mọi người tháo chạy từ thang cuốn, thang bộ.
Cháu hiểu đang xảy ra chuyện gì đó.
Khalilov vốn làm thêm tại phòng trông đồ trong khu phức hợp.
Nhà hát Crosso nhanh chóng hành động.
Và vận dụng kiến thức về thiết kế của tòa nhà.
Để giúp mọi người sơ tán tới nơi an toàn.
Cháu hét lớn khắp sảnh tòa nhà.
Mọi người đang có nổ súng, hãy chạy đến khu triển lãm.
Cháu cũng chỉ lối và giúp mọi người chạy tới đó.
Khalilov cho biết khi tiếng súng rộ lên.
Mọi người trong nhà hát đều hoảng loạn.
Không ai biết phải làm gì và nên đi đâu.
Nên đã xảy ra cảnh tượng xô đẩy.
Dẫm đạp ở cửa thoát hiểm.
Sau khi chỉ lối cho mọi người tới nơi an toàn.
Thiếu niên này còn chạy xuống cuối hàng.
Để đảm bảo không bỏ sót một ai.
Khalilov thừa nhận bản thân khi đó rất sợ hãi.
Nhưng vẫn vận dụng đúng kỹ năng sơ tán mọi người.
Trong trường hợp khẩn cấp.
Thiếu niên 15 tuổi còn thoáng nhìn thấy một kẻ khủng bố.
Mô tả người này để râu, mặc đồ rằn di.
Và đang cầm súng trường đi lại khắp nơi.
Khalilov cũng nhìn thấy một người đàn ông.
Bị tay súng bắn hạ và điều đó.
Vẫn ám ảnh trong tâm trí cậu.
Khalilov trả lời khi được hỏi.
Điều gì đã giúp cậu vượt qua nỗi sợ?
Để chỉ đường sơ tán cho mọi người.
Cậu nói, cháu thà hy sinh bản thân.
Chứ không thể để hàng trăm người chết.
Khalilov cũng từ chối coi bản thân là người hùng.
Khẳng định cậu chỉ đang làm phần việc của mình.
Sau khi câu chuyện Khalilov được truyền thông đăng tải.
Câu lạc bộ Spartak Moscow.
Đội bóng Khalilov yêu thích.
Đã mời cậu tới gặp mặt.
Và tặng cậu vé miễn phí xem mọi trận đấu của đội.
Đã chuyển 11.000 USD cho Khalilov để cảm ơn.
Lãnh đạo cộng đồng Hồi giáo ở Nga.
Cũng thông báo sẽ trao huân chương.
Cho sự dũng cảm của Khalilov.
Cho đến nay, theo thông tin mới nhất.
Được ông Alexander Bachiskin.
Chủ tịch Ủy ban điều tra Nga báo cáo.
Trong cuộc họp do Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Chủ trì vào tối ngày 25 tháng 3.
Vụ tấn công khủng bố làm 139 người thiệt mạng.
Đến thời điểm hiện tại.
Đã nhận dạng được.
Và trong số những người thiệt mạng có 3 trẻ em.
Ngoài ra còn có 182 người khác bị thương.
Các cơ quan chức năng.
Vẫn đang đẩy nhanh tiến trình xác định.
Danh tính các nạn nhân xấu số.
Phát biểu chỉ đạo cuộc họp mới đây.
Tổng thống Nga Putin khẳng định.
Vụ tấn công khủng bố vào Crosso City Hall.
Được thực hiện bởi những phần tử Hồi giáo cực đoan.
Tuy nhiên, điều mà Moscow hiện đang quan tâm.
Là những kẻ nào đứng sau đặt hàng.
Theo ông Putin, mục đích của vụ tấn công khủng bố.
Đẫm máu trên là nhằm gieo rắc sự hoảng loạn.
Trong xã hội Nga.
Người đứng đầu nhà nước Nga một lần nữa gửi lời chia buồn sâu sắc.
Tới gia đình, người thân của các nạn nhân.
Và chúc những người bị thương sớm bình phục.
Ông cảm ơn tất cả những người.
Đã giúp đỡ các nạn nhân.
Ông Putin, người Nga là tấm gương.
Về tinh thần đoàn kết chân chính và tương thân tương ái.
Ông Putin xúc động chia sẻ.
Dù cả nước đang rất đau buồn.
Và mọi người đều mong muốn nhanh chóng trừng trị những kẻ phạm tội.
Tuy nhiên, các cuộc điều tra phải được tiến hành.
Một cách khách quan và không tiến hành.
Theo cảm tính. Trước đó cùng ngày.
Tòa án Bamasny ở Moscow.
Đã ra quyết định giam giữ thêm ba nghi phạm.
Có liên quan tới vụ tấn công khủng bố.
Ba nghi phạm này ở cùng một gia đình.
Gồm Anchoy Islomot.

Tuổi và người cha.
Của họ là Isoy Ilomos.
62 tuổi, sẽ bị giam giữ.
Đến ngày 22 tháng 5.
Nguồn tin này cho biết.
Dilova Izomos trước đó sở hữu.
Chiếc xe ô tô màu trắng mang biển số.
T668 UM69 vùng Tiver.
Mà những kẻ khủng bố đã sử dụng.
Để bỏ trốn. Vào ngày 22 tháng 3.
Lực lượng an ninh cũng bắt giữ 4 thủ phạm.
Của vụ tấn công khủng bố, họ là công dân.
Của Tajikistan.
Và Muhammad Sobi Fayob.
Cảnh sát đã nhanh chóng đưa những kẻ bị bắt này.
Về Moscow. Cả bốn tên này.
Đều bị buộc tội.
Tấn công khủng bố dẫn đến chết người trong một nhóm có tổ chức.
Hình phạt của tội danh này có thể lên tới mức tù chung thân.